Hiệp hội Lương thực Việt Nam vừa có văn bản gửi các thành viên hiệp hội tiến hành các giải pháp thúc đẩy tiêu thụ lúa gạo vụ đông xuân hai nghìn một.
Tại các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long, vựa lúa lớn nhất cả nước.
Hiệp hội Lương thực Việt Nam nêu rõ để giảm thiểu khó khăn cho người nông dân, các hội viên cần chủ động thực hiện việc thu mua dự trữ theo Nghị định 107 năm 2000.
Đẩy nhanh tiến độ giao hàng cho các hợp đồng xuất khẩu đã ký, chủ động hỗ trợ và liên kết với các hợp tác xã.
Các hộ nông dân sản xuất lúa thực hiện gửi kho tại doanh nghiệp hội viên, đồng thời đề nghị các doanh nghiệp hội viên có ký kết hợp đồng bao tiêu với các hợp tác xã.
Các hộ nông dân trồng lúa nhằm thực hiện cam kết đã ký và nhanh chóng tiến hành thu mua hàng hóa.
Theo Hiệp hội Lương thực Việt Nam, hiện giá lúa thường chỉ còn 4.300 đồng một kg, giảm khoảng 300 đồng một kg so với trước Tết.
Dù biết thương lái ép giá nhưng nông dân bắt buộc bán lúa vì không có nơi dự trữ.